Tiếp tục thông tin liên quan đến cuộc bầu cử tại Thái Lan.
Vào trưa nay, Ủy ban bầu cử Thái Lan EC đã hoàn tất công tác kiểm phiếu và công bố chiến thắng của Đảng Tiến bước MFP.
Trong cuộc tổng tuyển cử diễn ra vào ngày 14 tháng 5.
Theo kết quả được công bố, Đảng Tiến bước đã giành được tổng cộng 152 ghế tại Hạ viện.
Gồm 113 ghế nghị sĩ theo khu vực bầu cử và 39 ghế nghị sĩ theo danh sách đảng.
Đảng Vì nước Thái đứng thứ hai với 141 ghế, tương ứng lần lượt là 112 và 29 ghế.
Ủy ban bầu cử Thái Lan cho biết tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu đạt 75.
Cao hơn cả mức kỷ lục 75,03% trong cuộc bầu cử diễn ra vào năm 2011.
Phát biểu sau khi kết quả bầu cử sơ bộ được công bố, lãnh đạo Đảng Tiến bước.
Ông Pita Limjaroenrat nhấn mạnh, ông sẽ tìm cách xây dựng một liên minh 6 bên.
Trong đó sẽ bao gồm đảng Vì nước Thái.
Nhà lãnh đạo 42 tuổi này cho hay, ông đã liên hệ với bà Paetongtarn Shinawatra.
Một trong các ứng cử viên thủ tướng của đảng Vì nước Thái.
Để mời bà Paetongtarn tham gia liên minh thành lập chính phủ mới.
Liên minh giữa Đảng Tiến bước và Đảng Vì nước Thái dự kiến có thể sẽ giành được 292 ghế.
Và chiếm đa số tại Hạ viện.
Tuy nhiên, để có thể thành lập chính phủ, liên minh này cần tối thiểu 376 ghế trong cuộc bầu cử thủ tướng.
Với sự tham gia của hai viện quốc hội, trong đó Thượng viện gồm 250 nghị sĩ do quân đội chỉ định.
Trong một diễn biến cùng ngày, ông Jurin Laksanawisit đã từ chức lãnh đạo Đảng Dân Chủ.
Chính đảng lâu đời nhất tại Thái Lan.
Để chịu trách nhiệm về thành tích yếu kém của đảng này trong cuộc tổng tuyển cử ngày 14 tháng 5 vừa qua.